Cũng nằm trong những hoạt động nhân kỷ niệm 73 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ, sáng nay, Phó Chủ tịch Quốc hội Đại tướng Đỗ Bá Tỵ cùng đoàn công tác của Quốc hội đã tới thăm, tặng quà các thương bệnh binh đang điều trị tại Trung tâm Điều dưỡng Người có công tỉnh Phú Thọ và tới thăm, tặng quà một số gia đình chính sách trên địa bàn tỉnh. Thay mặt lãnh đạo Quốc hội và đoàn công tác, Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tỵ ân cần thăm hỏi và bày tỏ lòng biết ơn sâu sắc đối với công lao to lớn của các thương bệnh binh trong sự nghiệp giải phóng dân tộc, đồng thời khẳng định những
Năm qua, Đảng, Nhà nước luôn quan tâm và tri ân những công lao to lớn đó bằng nhiều chính sách thiết thực, hiệu quả và tổ chức nhiều hoạt động thể hiện đạo lý uống nước nhớ nguồn. Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tỵ mong muốn các thương bệnh binh giữ gìn sức khỏe.
Tiếp tục phát huy truyền thống, phẩm chất bộ đội Cụ Hồ, đóng góp tích cực vào sự nghiệp phát triển của quê hương đất nước.
Nhân dịp này, Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tỵ đề nghị các cấp chính quyền, các cơ quan tiếp tục quan tâm đến đời sống vật chất và tinh thần của các thương bệnh binh.